Ngày hôm nay tám tháng 4, Bộ Y tế công bố thêm 4 ca nhiễm COVID-19 đã khỏi bệnh.
Như vậy, tính đến thời điểm này tại Việt Nam đã có tổng cộng 126 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Tại bệnh viện điều trị COVID-19 Cần Giờ có 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh gồm bệnh nhân số 120.
Bệnh nhân số 126 quốc tịch Nam Phi và bệnh nhân số 152 quốc tịch Việt Nam.
Tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi hiện có một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh là bệnh nhân số 153 quốc tịch Việt Nam.
Các trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.